Và các bạn đang theo dõi chương trình Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, khởi nguồn từ cuộc đấu tranh của những công nhân Mỹ ngày.
Sau 3 năm, tại Đại hội lần thứ nhất Quốc tế Cộng sản lần thứ hai, ngày 1 tháng 5 hàng năm đã chính thức được chọn làm Ngày Quốc tế Lao động.
Ngày nay, Quốc tế Lao động đã trở thành ngày hội lớn của giai cấp công nhân và nhân dân lao động Việt Nam.
Trong số tháng 5 này, cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình Nhân dân hy vọng mang đến cho các nhiếp ảnh gia và công chúng yêu nhiếp ảnh một bức tranh toàn cảnh về người lao động ngày hôm nay.
Những người luôn xứng đáng được biểu dương và tôn vinh vì sự đóng góp của họ trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Vâng, thưa quý vị khán giả, bên cạnh ý nghĩa đó thì Ngày Quốc tế Lao động còn là dịp để người lao động trên khắp cả nước cùng nêu cao tinh thần đoàn kết.
Giữ vững nền tự do dân chủ, kiến thiết nước nhà, như lời Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu của chúng ta đã từng căn dặn.
Và để bắt đầu chương trình, tôi xin phép được giới thiệu các thành viên trong ban giám khảo hôm nay.
Xin được trân trọng giới thiệu nhà báo Hữu Việt, trưởng Ban Văn hóa Văn nghệ Báo Nhân dân.
Nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Nhà báo Việt Văn đến từ báo Lao động.
Vâng, và lời đầu tiên thì xin được trân trọng cảm ơn các vị ban giám khảo đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, trong tiểu mục khám phá kỳ trước, chúng ta đã cùng đến với vẻ cổ kính thanh bình của làng Cựu.
Một trong số ít những ngôi làng còn giữ được nét kiến trúc và phong cảnh đặc trưng của làng Việt cổ xa xưa.
Ở chương trình lần này, Vẻ đẹp Việt Nam số tháng 5 năm 2018 với chủ đề Người lao động hôm nay.
Mời quý vị và các bạn.
Bạn cùng đến với vườn rau an toàn có diện tích hơn 180 ha nằm tại xã Vân Nội, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Sở hữu diện tích lớn phục vụ gieo trồng nông sản, người dân lao động nơi đây đã nhanh chóng áp dụng những công nghệ tiên tiến.
Vào công việc tưởng chừng như rất thuần nông này giúp hợp tác xã rau an toàn Vân Nội cung cấp khối lượng lớn nông sản sạch đến tay người tiêu dùng.
Nhìn những người nông dân miệt mài chăm sóc những khóm rau, chúng tôi như được cảm nhận rõ hơn về niềm vui lao động.
Niềm vui khi người nông dân ngày nay đã được tiếp cận với những phát triển và tiến bộ của khoa học công nghệ.
Nằm cách trung tâm thành phố Hà Nội khoảng 15 km, làng rau an toàn Vân Nội thuộc xã Vân Nội, huyện Đông Anh.
Không chỉ có những vườn rau sạch, xanh mướt, bạt ngàn, mà đây còn là nơi để người yêu nhiếp ảnh có thể tự do sáng tạo.
Những người nông dân đang gieo trồng, thu hoạch trên những cánh đồng rau mênh mông, xanh, sạch và an toàn.
Giữa cái nắng tháng 5, chúng tôi đến với làng rau an toàn Vân Nội để thưởng thức hương thơm của các loại rau.
Và cùng hòa vào không khí lao động hăng say của bà con nông dân nơi đây.
Làng rau Trà Quế có gần 20 hectare với hơn 200 hộ gia đình vừa sản xuất, vừa sơ chế, vừa tiêu thụ ra thị trường.
Rất ít nơi trồng được rau xanh trái vụ.
Mà có thể đẹp như ở Vân Nội thì càng hiếm.
Những cánh đồng rau xanh ngát được bảo vệ bởi những mái vòm phủ khắp trên quê hương Vân Nội.
Chính bởi vậy mà nơi đây thu hút rất nhiều sự quan tâm của các nhiếp ảnh gia tới tác nghiệp.
Rau An toàn Vân Nội là một cái đề tài mà của tất cả các nhiếp ảnh gia của thành phố Hà Nội.
Cũng như của câu lạc bộ nhiếp ảnh nghệ thuật Đông Anh là một cái chủ đề mà được mọi người thai nghén để mà chụp.
Có hai cái tiêu chí.
Một là cái.
Phản ánh về cái chất lượng rau, thực trạng của rau.
Và thứ hai nữa là các thời điểm chúng tôi muốn chụp thì là phải chọn cái ánh sáng buổi sáng.
Cái ánh sáng buổi sáng khoảng 8 giờ hoặc là cái ánh sáng vào buổi chiều thì cái ánh sáng đấy nó vừa cái thể hiện được cái.
Cái đường chạy của ánh sáng đồng thời cũng thể hiện được cái vất vả của người lao động.
Và thường thường ấy, những cái mùa này thì anh em luôn luôn có mặt ở đây để ra được những tác phẩm.
Thì câu lạc bộ chúng tôi thường xuyên có những tác phẩm.
Dự thi của Hà Nội cũng như của toàn quốc và có một số tác phẩm đã được giải quốc tế.
Có thể nói, làng rau an toàn Vân Nội là một điểm đến thú vị và đầy tính trải nghiệm với những người yêu nhiếp ảnh.
Mỗi người nông dân ở nơi đây còn chính là hướng dẫn viên đầy linh hoạt trong việc giới thiệu tới khách tham quan về những sản phẩm rau an toàn của quê hương.
Thưa quý vị, giữa bạt ngàn những thông tin về thực phẩm bẩn như hiện nay thì hình ảnh về những vườn rau an toàn như của xã Vân Nội quả thực khiến mọi người đều thấy an lòng, phải không vậy chị Hồng Tươi?
Dạ vâng, đúng như vậy đấy anh Thanh Tú ạ.
Và thưa quý vị và các bạn, ngay sau đây chúng ta sẽ quay trở lại với nội dung chính của chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị, với chủ đề Người lao động hôm nay, kết thúc thời hạn nhận ảnh, chúng tôi đã nhận được hơn 1.000 tác phẩm ảnh dự thi của gần 300 tác giả trong cả nước gửi về chương trình.
Những nội dung đa dạng thể hiện qua các tác phẩm ảnh phần nào đã cho chúng ta thấy nguồn cảm hứng, sự trân quý mà các nhiếp ảnh gia chuyên và không chuyên trên khắp cả nước muốn gửi gắm, dành tặng tới những người yêu lao động.
Vâng, và để quý vị không phải chờ lâu thì tôi xin phép được giới thiệu các bước chấm và bình ảnh.
Cơ cấu giải thưởng sẽ có một giải ba, một giải nhì và một giải nhất.
Vòng 1 là vòng sơ khảo, các thành viên ban giám khảo chọn ra 10 tác phẩm từ hơn 1.000 tác phẩm tham dự cuộc thi.
Trong đó, hai tác phẩm ảnh trong tuần đã được lọt thẳng vào vòng bình chọn trực tiếp.
Vòng thứ hai, sau khi phân tích, bình luận 10 tác phẩm thì các thành viên trong ban giám khảo lựa chọn 3 bức ảnh để trao một giải ba, một giải nhì và một giải nhất.
Bảy tác phẩm còn lại sẽ được trao giải khuyến khích của chương trình.
Ngay sau đây chúng ta sẽ cùng hướng lên màn hình để cùng theo dõi 10 tác phẩm lọt vào vòng bình chọn trực tiếp của cuộc thi lần này.
Từ hơn 1.000 tác phẩm gửi về tham dự.
Chương trình, ban tổ chức đã lựa chọn ra 10 tác phẩm tiêu biểu nhất.
Tác phẩm số 1, Thu hoạch, tác giả Đỗ Trọng Hoài Ân, Vũng Tàu.
Tác phẩm số 2, Làm tương truyền thống, tác giả Vũ Tùng Lâm, Bắc Ninh.
Tác phẩm số 3, Bảo Trì, tác giả Trần Duy Tình, Bình Dương.
Tác phẩm số 4 Xuất bến vươn khơi, tác giả Lê Hữu Thiết, Đồng Nai.
Tác phẩm số 5, Học nghề, tác giả Bùi Việt Đức, Vĩnh Phúc.
Tác phẩm số 6, Cán thép, tác giả Ngọc Như Hải, Thái Nguyên.
Tác phẩm số 7, bộ ảnh trong nhà máy xử lý rác, tác giả Đinh Công Tâm, Sóc Trăng.
Tác phẩm số 8, Vớt bánh, tác giả Lò Văn Hợp, Đồng Nai.
Tác phẩm số 9, Vui biển, tác giả Trần Minh Trung, thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 10 Giúp dân xây dựng nông thôn mới, tác giả Trần Duy Tình, Bình Dương.

Trước khi bước vào vòng 2 chọn ra các tác phẩm đoạt giải thì tôi xin phép được hỏi nhà báo Hữu Việt về đánh giá của anh tổng thể về những bức ảnh gửi về cho chương trình tháng này ạ.
Quả là cái chủ đề của tháng này rất là hay đấy.
Tôi thì tôi quan niệm là con người ta có rất nhiều cái vẻ đẹp khác nhau.
Nhưng cái vẻ đẹp mà gọi là quyến rũ nhất ấy, đấy chính là vẻ đẹp.
Trong khi mà anh lao động.
Từ hơn 1.000 bức ảnh ấy, thì quả là chúng tôi cũng phải rất vất vả xem.
Bởi vì cái vẻ đẹp trong lao động ấy, nó vốn dĩ rất đa dạng.
Đa dạng như là số lượng các tác giả đã tham gia cái cuộc thi lần này.
Từ những cái nhà máy lao động trong một cái nhiệt độ rất là nóng nực tháng 5.
Cho đến những cái ngôi làng bình yên với những cái nghề truyền thống của chúng ta.
Hay là có những bức ảnh mà chúng tôi nghĩ rằng ấy là những người mà sống ở những thập niên 80 đấy.
Mới có thể hình dung được hết cái hoàn cảnh ra đời những bức ảnh.
Đó là bức ảnh ông đang truyền nghề cho cháu để sửa chữa một cái thiết bị điện tử nào đó.
Có thể nói là có nhiều bức ảnh bị trùng nhau mà chúng tôi thấy là tập trung vào mấy chủ đề này.
Thứ nhất là về chụp những người làm muối.
Thứ hai là chụp về những cái người mà trồng cây.
Và thứ ba là chủ đề về biển.
Cá nhân tôi cũng nhận ra là cái kỹ thuật chụp ảnh ấy.
Của các cái người dự thi ấy, càng ngày nó càng được hoàn thiện.
Và chính vì đó tôi cho rằng đấy nó cũng là một cái điểm mà nó lại làm mất đi cái vẻ đẹp của người lao động hôm nay.
Những cái khung cảnh, những cái hình ảnh rất là đẹp.
Thế nhưng mà đôi khi vì cái hình ảnh nó đẹp quá.
Cho nên cái nhân vật chính, cái chủ đề chính của cái cuộc thi của tháng này thì nó lại hơi bị chìm đi.
Đấy là cái điều mà tôi cảm thấy là hơi tiếc cho cái cuộc thi lần này.
Đây là một đề tài luôn luôn mới.
Bởi vì nói cho cùng thì con người, lao động của họ, sáng tạo của họ luôn luôn là cái nội dung của nhiếp ảnh, của văn học nghệ thuật và của báo chí.
Trước hết phải khẳng định như vậy.
Dễ ở chỗ là chụp con người thì chủ yếu là người ta đều lao động cả.
Vì đã con người toàn lao động để người ta vừa tồn tại, người ta vừa sáng tạo.
Nhưng cái khó ở chỗ là làm sao những cái ảnh nó không lặp lại.
Những cái ảnh nó luôn mới.
Và làm sao để ta chụp được những hình ảnh lao động.
Nó lại mang cái bóng dáng.
Của cuộc sống.
Hôm nay cũng là cái cảnh người lao động ấy.
Nhưng mà cách đây 10 năm nó khác.
Hiện nay nó khác.
Chúng tôi muốn là cái cuộc thi này là tìm và khẳng định ca ngợi lao động.
Và qua đó ca ngợi sự phát triển cuộc sống.
Cái điều quan trọng mà chúng tôi cũng mừng nhưng cũng là tự nhiên thôi.
Số lượng ảnh gửi đến rất nhiều.
Cái đó chứng tỏ rằng là cái người dự thi đấy, người ta cũng rất trân trọng lao động.
Và điều chứng tỏ rằng ở trong cái tư liệu riêng của họ cũng rất nhiều hình ảnh về người lao động Việt Nam.
Thế cho nên chọn lựa thế nào để thấy cái lao động mà nó mang cái bóng dáng cuộc sống thì cái đó là cái khó nhất của chúng tôi đấy.
Ta làm sao ta thấy cái bóng dáng cuộc sống, cái tính thời sự cập nhật và cái sự chuyển đổi của sự phát triển.
Cái chân dung của con người nó bộc lộ cái niềm vui lao động.
Người ta lao động một cách tự giác.
Cho đến vào cái vòng 10 này chúng tôi lấy những ảnh này.
Chúng tôi cho là đạt yêu cầu tốt, bám sát được chủ đề.
Và những cái ảnh cái tính trung thực của nó cao.
Và đây là cái điều mà tôi cho là các cuộc thi.
Đặc biệt cuộc thi của Truyền hình Nhân dân luôn luôn phải nhấn mạnh.
Lao động trung thực, hình ảnh trung thực.
Hạn chế tối đa những sự can thiệp để làm cho nó mất đi cái vẻ thực cuộc sống.
Cảm ơn anh.
Thế còn anh Việt Văn, anh chia sẻ như thế nào khi mà phải lựa chọn ra 10 tác phẩm thôi?
Tôi thấy cái khó nhất là làm sao chúng ta chọn được hình ảnh người lao động mà trong bối cảnh lao động.
Thì thực ra các tác giả đều chú ý đến điều đấy cả.
Tuy nhiên, tôi cảm giác rằng điều mà đáng tiếc của chúng tôi là rất nhiều bức ảnh nó không nổi bật được người lao động, hình ảnh người lao động.
Mà nó dùng bối cảnh bị lấn át bối cảnh.
Thứ hai là cái cảm xúc người lao động, những cái sự hăng mê, say mê, sự hứng khởi, cái niềm đam mê, sự nỗ lực của người lao động thì lại không thể hiện nhiều.
Mà vẫn là hình ảnh nó mang tính chất nó mô tả một cách trạng thái tĩnh.
Thiếu những bức ảnh nó chuyển động.
và có một cái điểm nối tuyết nhất là gì
Chúng tôi thiếu những bức ảnh công nghệ cao, những trí thức trẻ lao động.
Cần những bức ảnh nó năng động hơn, nó có tính chất là đổi mới hơn và nó tác động vào người xem mạnh hơn.
Tôi thấy cái ưu điểm là đầu tiên thứ nhất là cái kỹ thuật xử lý tốt hơn.
Có một số bức ảnh gọi là bộ ảnh thì câu chuyện nó đã liền mạch hơn.
Những cái cuộc thi trước chúng ta thấy rằng những bộ ảnh nó rời rạc, nó là những miếng ghép cơ học.
Thì nay những bộ ảnh đó nó có chất kể chuyện, nó mạch lạc hơn.
Nó có sự kết nối các bộ ảnh bức ảnh với nhau hơn để kể một câu chuyện thống nhất hơn.
Thứ hai là những cái góc chụp.
Mặc dù một số ảnh dàn dựng là rõ rệt, tuy nhiên cái dàn dựng nó cũng tốt.
Nó tạo ra một cái như thật, tức là có những bức ảnh dàn dựng như thật thì tôi nghĩ rằng chấp nhận được.
Bởi vì có thể tác giả nhìn thấy hình ảnh đó ngoài thực hiện trường.
Nhưng lúc đó không có điều kiện chụp và tác giả dựng lại hình ảnh đó.
Nhưng như thật thì tôi nghĩ rằng nó cũng có chấp nhận được.
Nhưng với điều kiện là bức ảnh nó phải thật, phải tự nhiên.
Và bức ảnh đó nó có tính chất là đem lại hiệu quả về ánh sáng.
Về thẩm mỹ bên cạnh tính thông tin, tôn vinh người lao động.
Vâng, xin được cảm ơn những nhận xét vừa rồi của các thành viên ban giám khảo.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng phân tích kỹ hơn.
Cụ thể hơn về 10 tác phẩm đã lọt vào vòng bình chọn trực tiếp.
Đầu tiên là xin được hỏi thành viên ban giám khảo có thể cho biết lý do.
Của từng giám khảo khi chọn một trong tám bức ảnh này không?
Vẻ đẹp của những cái bức ảnh đấy đã thuyết phục được chúng tôi.
Lẽ dĩ nhiên là cũng có những bức ảnh mà chúng tôi phải trao đổi với nhau.
Cân đi nhắc lại. Cá nhân tôi thì tôi thích mấy cái bức này này.
Bức số 1 đấy là cái bức mà thu hoạch một cái cánh đồng muối.
Như nãy tôi nói đấy, tức là cái chủ đề lao động trên cánh đồng muối rất là nhiều.
Những bức ảnh này nó làm cho tôi có ấn tượng nhất.
Bức ảnh thứ hai là bức ảnh cũng là bức ảnh số 2 luôn.
Bức ảnh này thì mô tả về một cái làng tương.
Tuy là một bức ảnh thôi nhưng mà tôi có cảm giác như nó giống như một cái bức tranh.
Gợi cho ta những cái về quá khứ, về một món ăn rất ngon.
Và về những cái người phụ nữ vất vả, tần tảo, chắt chiu đấy.
Cái bức ảnh tôi cũng rất thích nữa, đó chính là cái bức ảnh mà cán thép ấy kìa.
Hình ảnh thì trông tưởng chừng đơn giản thôi.
Thế nhưng mà tôi cảm thấy cái nóng của tháng 5 nó đang tỏa ra từ cái bức ảnh này.
Và cái màu ấy chạy rất là hay.
Nó chạy từ cái màu màu nhạt dần cho đến cái lò lửa bên trong.
Tuy là bức ảnh thì tĩnh đúng không ạ? Nhưng mà tôi thấy cái chuyển động của cái đời sống và của người lao động.
Và một cái bức ảnh nữa tôi cũng rất thích ấy, đó là cái bức ảnh mà tình nguyện đấy kìa. Vâng.
Mà cái mô típ thì nó không có gì mới cả.
Một chút nghỉ ngơi giữa cái giờ lao động.
Rõ ràng đây nó có cái niềm vui của lao động.
Niềm vui của những người mà đang làm một cái việc gì đó tốt cho cộng đồng.
Và họ nhận lại cái sự biết ơn nào đó của cộng đồng thông qua hai cái nhân vật đầu của bức ảnh này. Vâng.
Tất nhiên là những bức ảnh khác thì tôi cũng rất là thích.
Nhưng mà cái ấn tượng mà để lại cho tôi thì là đó là những bức ảnh vừa rồi.
Khi chúng tôi bàn với nhau thì chúng tôi thấy rằng là.
Ngay một cái đề tài này là chúng tôi đã xem từ rất nhiều hình ảnh khác cùng chụp về nó.
Và chúng tôi chọn cái đề tài đó trên cơ sở như các cụ nói, tức là bó đũa chọn cột cờ.
Trong những ảnh về làng muối đó thì cái nào tốt nhất?
Chứ còn nếu mà về mặt hình thức thì có thể nhiều cái ảnh khác hình thức vào đây.
Nhưng mà nếu để hình ảnh người lao động đa dạng và đúng là nhiệm vụ chúng ta cần phải chọn.
Những cái hoạt động lao động khác nhau thì chúng tôi chọn 8 bức ảnh này.
Thì ở đây có những cái nó thích về đề tài.
Có những cái thích về lối chụp.
Chứ bảo rằng một bức ảnh nào hoàn thiện hoàn toàn.
Thì tôi tin chắc là sẽ có ở cuộc thi sang năm.
Cũng vấn đề tài này.
Tôi rất chờ đợi bởi vì có lẽ là nhà nhiếp ảnh nào cũng nhìn nhận rằng là.
Cái tốt nhất của mình là cái mình phải vươn tới.
Nhưng mà có những đề tài nó rất cập nhật với cái cuộc sống bây giờ hiện đại mà không thể có.
Tôi lấy ví dụ như là những cái về sử dụng cái năng lượng mặt trời kia chẳng hạn.
Tôi lấy ví dụ như thế.
Hay là có những cái mà cách đây 10 năm chúng ta cứ mơ ước mãi.
Là cứ nhặt rác một cách khổ sở đấy.
Thì bây giờ nó có cả một cái trung tâm xử lý rác.
Thế thì trường hợp đấy là chúng tôi ủng hộ về đề tài mới.
Nhưng ngược lại có những đề tài nó cũng tương đối muôn thuở.
Như là cái bức ảnh đầu tiên.
Ta cảm thấy có cái đẹp.
Nhưng mà đấy là một sự lao động mang tính cộng đồng.
Và nó có vẻ nó gắn cái lao động của con người với một cái thiên nhiên rất là đẹp.
Nhưng mà cũng có những ảnh như là cái ảnh mà một cái người nông dân mà đang vác con cá cả nhà này.
Thì nhiều khi.
Niềm vui đấy.
Nhưng giả sử không có cái bối cảnh các con thuyền kia thì tôi lại không thích.
Có bối cảnh kia chứng tỏ rằng là nghề cá đang trở lại.
Nghề cá hiện nay đang phát triển.
Cái người niềm vui này anh ta không cô đơn.
Anh ta ôm một cái sản phẩm cá nhưng bằng xa là rất nhiều thuyền.
Điều cho tạo bây giờ chúng ta đang phát triển về nghề.
Hay là mấy cái đồng chí thanh niên bộ đội cơ kìa, có một cái gì đó hơi xù xì của cuộc sống, nhưng chính cái thật ở chỗ đấy.
Mấy cái đồng chí trẻ bộ đội đi giúp dân làm đường.
Ta nhìn thấy nó đơn giản.
Nhưng mà tôi nghĩ là chụp về lao động anh càng đơn giản bao nhiêu.
Càng cứ để cho cái chất nó thực của cuộc sống nó phả vào trong ảnh.
Thì xem càng thuyết phục.
Bức ảnh nào cũng có những cái điểm mạnh của nó.
Và có một cái nhược điểm của nó, có thể nói như thế.
Ví dụ bản số 6 là bức ảnh mà tôi thấy rằng là về màu sắc thì đẹp, có vẻ đẹp.
Nhưng mà rõ ràng cái hình ảnh ấy làm tôi không thú vị lắm.
Bởi vì nó hơi tĩnh quá.
Và dáng người công nhân không đẹp.
Hay là bức ảnh ví dụ như là bức ảnh số 8 là bức ảnh tôi nghĩ là có yếu tố giản dựng ở đấy.
Bức ảnh đó là bức ảnh về ánh sáng có vẻ rất chuẩn, ánh sáng màu sắc.
Nhưng mà nếu mà thực ra về góc chụp cũng chưa thích lắm.
Giá như tác giả dịch ra bên trái một chút nữa.
Lấy chéo máy thì tốt hơn, nó tạo ra cái khoảng thở hơn phía trước.
Hơn là bị chặt, bị bó vào thì những cái tất cả đều có nhược điểm.
Hay là cái bức ảnh mà anh Nguyên thích là bức ảnh số 9.
Tôi nghĩ rằng là hình ảnh ấy là hình ảnh cũng vui thôi.
Nhưng mà nó lại không mới.
Vì tôi đã nhìn thấy nhiều hình ảnh.
Những hình ảnh ôm con cá, ôm bó lúa thì tôi thấy rất nhiều rồi.
Và tôi cảm giác hình ảnh đó nó không đem lại cho tôi cái cảm xúc mạnh.
Vâng, xin được cảm ơn những ý kiến vừa rồi của các thành viên trong ban giám khảo.
Và những ý kiến này sẽ là yếu tố quan trọng để giúp ta lựa chọn ra những tác phẩm xứng đáng để trao giải.
Thưa quý vị và các bạn, bất cứ ở ngành nghề nào.
Người lao động cũng cần phải trải qua những khó khăn vất vả riêng.
Đó có thể là khói than, khí hải của những công nhân vùng mỏ.
Sự nhọc nhằn một nắng hai sương của người nông dân trên cánh đồng.
Hay cái chau mày đầy trăn trở suy tư của người bác sĩ trước mỗi ca bệnh khó.
Tất cả đều toát lên ý chí, sự bền bỉ của những người lao động đang hàng ngày miệt mài bên công việc.
Tạo nên những thành quả tốt đẹp đóng góp cho cộng đồng.
Chính tinh thần làm việc ấy đã trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ.
Giúp tác giả Ngọc Như Hải cho ra đời tác phẩm Cán Thép.
Gửi dự thi đến cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam số tháng 5 với chủ đề Người lao động hôm nay.
Không chỉ nổi tiếng với những đồi chè thơm ngát xanh tươi.
Thái Nguyên còn được biết đến là một trong những địa danh đi đầu trong ngành công nghiệp sản xuất gang thép của cả nước.
Thành phố của những khu công nghiệp, nhà máy.
Với tuổi đời hơn nửa thế kỷ, luôn sở hữu dây chuyền công nghệ tiên tiến.
Minh chứng cho nền công nghiệp hóa, hiện đại hóa đang ngày càng lớn mạnh của nước nhà.
Tuy nhiên, để xây dựng nền công nghiệp gang thép nổi tiếng khắp trong và ngoài nước ấy.
Bên cạnh sự tiến bộ về công nghệ, không thể không nhắc tới yếu tố con người.
Những người lao động đang miệt mài, hăng say cẩn mẫn bên những lò nung ngày đêm đỏ lửa.
Chính tinh thần ấy đã trở thành nguồn cảm hứng giúp nhiếp ảnh gia Ngọc Như Hải.
Cho ra đời tác phẩm Cán thép, gửi về chương trình Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số tháng 5 năm.
Với chủ đề Người lao động hôm nay.
Không chỉ gây ấn tượng mạnh về thị giác.
Việc chọn được khoảnh khắc những vòng thép được cán đều, nung đỏ.
Giúp công chúng cảm nhận rõ hơn vẻ đẹp của tác phẩm.
Ở đó là cả những sức nóng, sự nguy hiểm, khó khăn.
Mà người công nhân gang thép phải đối diện hàng ngày, hàng giờ để hoàn thành tốt công việc của mình.
Khi mà chúng tôi đi tác nghiệp ở trong nhà máy công nhân gang thép ấy.
Thì có vào đến đấy thì mới hiểu được cái nỗi vất vả của những người công nhân luyện thép.
Thì mới biết được là ở đây họ phải chịu một cái nỗi vất vả.
Ví dụ như là cái nhiệt độ lò là rất là cao, nóng.
Khi mà chúng tôi đi tác nghiệp mà đứng ở cách tương đối xa.
Bà còn thấy nóng, còn thấy rát hết cả mặt.
Thì mới thấy là cái vất vả của cái người trực tiếp lao động đấy.
Họ phải đổ mồ hôi, thậm chí còn đổ cả máu nữa.
Có những cái sự cố thì nó gây ra những cái thương tích cho người công nhân.
Thì chúng tôi mới thấy là cái thấu hiểu cái nỗi vất vả của người trực tiếp sản xuất ra thép.
Chính bởi sự thấu hiểu và trân trọng những nỗ lực, thành quả lao động đó.
Mà với nhiếp ảnh gia như Ngọc Hải, Cán Thép.
Tựa như món quà anh muốn dành tặng đến tất cả những người công nhân gang thép nói riêng.
và người lao động.

Chúng tôi muốn gửi cái thông điệp vào cái bức ảnh này là nói lên cái sự gian nan vất vả.
Của người công nhân nhưng cũng toát lên một cái vẻ đẹp của cái người lao động.
Tức là cái dáng cái người lao động rồi thì cái ý thức của người lao động trực tiếp ở gang thép.
Hoặc là quê hương ở Thái Nguyên.
Khi nhìn vào bức ảnh này, người ta sẽ rất là xúc động.
Thì tôi cũng xin gửi lời chào, lời chúc tất cả những người lao động có một sức khỏe dồi dào.
Làm ra nhiều.
Những cái sản phẩm cho xã hội.
Tạm nói lời chào với thành phố Thái Nguyên trong một ngày đầy nắng.
Chúng tôi mong rằng với lòng yêu nghề, sự hăng say lao động.
Những công nhân gang thép cùng người dân nơi đây sẽ tiếp tục chung tay.
Xây dựng nên một thành phố Thái Nguyên lớn mạnh và giàu đẹp.
Ngay sau đây chúng ta sẽ cùng tìm ra giải ba của chương trình.
Chúng tôi sẽ lần lượt đọc tên.

Các giám khảo sẽ quyết định giơ phiếu hoặc không giơ phiếu với từng tác phẩm ảnh được chúng tôi công bố.
Mỗi giám khảo sẽ có quyền giơ phiếu bình chọn cho 5 tác phẩm.
Và tác phẩm nào đạt hai sự đồng thuận trở lên sẽ giành giải ba của chương trình.
Chín tác phẩm còn lại sẽ có cơ hội đoạt các giải thưởng cao hơn của chương trình.
Và tôi xin bắt đầu với các tác phẩm ngay bây giờ.
Tác phẩm thứ nhất là tác phẩm Thu hoạch của tác giả Đỗ Trọng Hoài Ân đến từ Vũng Tàu.
Chúng ta đến với tác phẩm số 2, tác phẩm Làm tương truyền thống của tác giả Vũ Tùng Lâm đến từ Bắc Ninh.
Vâng, có một sự lựa chọn đến từ anh Hữu Việt.
Tác phẩm thứ ba là tác phẩm Bảo Trì của tác giả Trần Duy Tình đến từ Bình Dương.
Chúng ta đến với tác phẩm số 4.
Xuất bến vươn khơi của tác giả Lê Hữu Thiết đến từ Đồng Nai.
Xin phép được công bố tác phẩm số 5 Học nghề của Bùi Việt Đức đến từ Vĩnh Phúc.
Xin mời các thành viên của ban giám khảo.
Tác phẩm tiếp theo của tác giả ở Thái Nguyên, tác giả Ngọc Như Hải, tác phẩm Cán thép.
Đến với tác phẩm tiếp theo là bộ ảnh Trong nhà máy xử lý rác của tác giả Đinh Công Tâm đến từ Sóc Trăng.
Vâng. Vâng, chúng ta đã có hai lựa chọn Vâng. sự bình chọn.
Vâng, vậy là bộ ảnh trong nhà máy xử lý rác thải của tác giả Đinh Công Tâm đến từ Sóc Trăng đã đoạt giải ba của chương trình tháng này.
Và ngay sau đây thì tôi rất muốn được lắng nghe ý kiến của các thành viên ban giám khảo về lựa chọn của mình.
Đầu tiên thì xin mời giám khảo Việt Văn ạ.
Trong những bộ ảnh dự thi lần này thì bộ ảnh này trội nhất.
Vì có tính thuyết phục, những cái câu chuyện, những cái bức ảnh nó không rời rạc với nhau và có sự kết nối với nhau.
Tác giả đã có điểm nhấn, có điểm xa, điểm gần.
Và trong hình ảnh là có hình ảnh động và tĩnh.
tôi nghĩ rằng bộ ảnh này tốt
Cách diễn đạt thì phải nói là này cũng chưa thật tốt lắm đâu.
Ngay cái ảnh đầu tiên ấy, cái ảnh mà một cái máy đang hoạt động bị thiếu độ cao.
Nếu tác giả cao lên độ 1 mét nữa thì cái máy nó không bị lẫn vào đằng sau.
Cái thứ hai nữa là những cái ảnh trong này đều đặt cái máy ngang nhiều quá.
Cho nên là cái ảnh cận cảnh người công nhân thì trừ cái đồng chí lái xe.
Còn cái ảnh người điều khiển thì rất là cứng.
Thực ra thì tôi nói là người ta nói chụp khéo hơn chút nữa thì bộ ảnh thuyết phục.
Nhưng mà tất nhiên nếu khéo hơn nữa mà đẹp hơn nữa thì nó không, tôi không bỏ giải ba mà lại giải cao hơn.
Tôi rất đồng tình với một cái đề tài này.
Nó rất cập nhật cuộc sống, đồng thời nó cũng bộc lộ là chúng ta những cái này nhà nước rất quan tâm.
Tôi rất hoan nghênh cả nhiều cái về nội dung, nhưng diễn đạt chưa tốt.
Thưa quý vị và các bạn, vậy là giải thưởng đầu tiên của chương trình đã được xác định.
Và hiện nay chúng ta vẫn còn 9 tác phẩm.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ đi tìm chủ nhân của hạng mục tiếp theo, giải nhì của cuộc thi.
Và mỗi thành viên ban giám khảo chỉ được một lần giơ phiếu.
Và tác phẩm nào đạt từ 2 phiếu bình chọn sẽ đoạt giải nhì của chương trình.
Và ngay sau đây tôi xin phép được đọc tên tác phẩm đầu tiên, tác phẩm Thu hoạch của tác giả Đỗ Trọng Hoài Ân đến từ Vũng Tàu.
Xin mời các thành viên ban giám khảo.
Tác phẩm thứ hai là Làm tương truyền thống của tác giả Vũ Tùng Lâm đến từ Bắc Ninh.
Chúng ta đến với tác phẩm tiếp theo, tác phẩm Bảo Trì của tác giả Trần Duy Tình, Bình Dương.
Tác phẩm thứ tư là Xuất bến vươn khơi của tác giả Lê Hữu Thiết đến từ Đồng Nai.
Tác phẩm số 5 Học nghề của tác giả Bùi Việt Đức đến từ Vĩnh Phúc.
Tác phẩm số 6 là Cán thép của Ngọc Như Hải đến từ Thái Nguyên.
Đến với tác phẩm tiếp theo, tác phẩm Vớt bánh của tác giả Lò Văn Hợp đến từ Đồng Nai.
Tác phẩm thứ 9, tác phẩm Vui biển của tác giả Trần Minh Trung đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta đã có hai sự lựa chọn rồi đấy chị Hồng Tươi ạ.
Tác phẩm Vui biển của tác giả Trần Minh Trung đến từ thành phố Hồ Chí Minh đã đoạt giải nhì của chương trình tháng 5 này.
Các thành viên hãy cho chúng tôi biết một chút cái nhận xét của mình về tác phẩm này.
Xin hỏi anh Hữu Việt ạ.
Có nhiều bức ảnh mà chúng tôi cứ nghĩ rằng ấy là nếu như mà người chụp ấy zoom cái ảnh lại gần ấy.
Thì đôi khi có thể lại mang lại những hiệu ứng khác mà thuyết phục ban giám khảo chăng.
Thì cái ảnh này ấy, thì ngoài cái background đằng sau đấy, nó đưa cho một cái cảm giác như là con cá vừa mới được khênh từ dưới biển lên.
Thì chúng ta còn thấy hình ảnh cái anh thanh niên ấy.
Tôi đặc biệt chú ý đến cái đôi mắt của anh thanh niên. Vâng.
Có lẽ là cái niềm vui ở trong cái người lao động hôm nay.
Về cái thành quả mình ấy, thì nó hiện lên đẹp nhất và lấp lánh nhất chính là ở đôi mắt của người lao động.
Có cảm giác như là một con cá rất là to, là nặng, nhưng mà cái người vác ấy thì lại không hề thấy cái trọng lượng của nó.
Chắc là anh nghĩ tới cái thành quả của mình.
Cái hình của cái người thanh niên này rất là đẹp và tôi cảm thấy một cái lưng thẳng, đấy, một cái người rất là khỏe khoắn.
Đúng như là một cái ngư dân cần phải có trong cái công việc của mình.
Về kỹ thuật.
Chụp.
Bức ảnh này thì anh Vũ Huyến, anh có nhận xét gì không ạ? Tôi phải nói.
Bố cục rất chắc chắn.
Như trường hợp bức ảnh này thì hiện nay tôi cảm thấy nó không thừa một chi tiết nào cả.
Mà cái góc này tôi cho là cảm thấy rất rất hợp lý và lợi hại.
Vừa được mặt, vừa được sản phẩm.
Không chỉ mặt được cả cái cánh tay, hai bàn tay đang ôm chặt con cá.
Cả cái đuôi con cá này rất đẹp.
Tôi cho là bức ảnh này có lẽ càng nhìn càng bắt mắt.
Và có lẽ là ngay bây giờ thì chúng ta hãy mời tổ thư ký kết nối giúp với chúng tôi số của tác giả Trần Minh Trung.
Để lắng nghe cái quá trình anh sáng tác bức ảnh này ạ. Alo.
Dạ vâng ạ, xin chào anh Trần Minh Trung ạ.
Anh Trung ơi, chúng tôi đang kết nối với anh tại trường quay S2 của truyền hình Nhân dân.
Với chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Chúc mừng anh là người may mắn khi tác phẩm Vui Biển của anh đoạt giải hai của chương trình.
Vẻ đẹp Việt Nam tháng 5.
Dạ vâng ạ.
Rất là hạnh phúc, rất là vui.
Đó là một điều rất là bất ngờ.
Tại sao anh lại để tông màu đen trắng cho bức ảnh Vui Biển này?
Ở trên một những chiếc tàu của.
Ngư dân á thì nhiều màu sắc và nó không có tạo nên sự tương phản tốt á.
Nên em quyết định là chuyển qua đen trắng để nâng sự tương phản lên và nó tránh bị rối hình, rối màu anh.
Tôi cũng muốn hỏi Trung hai câu.
Câu thứ nhất là cái quá trình ấy là Trung chụp cái bức ảnh này, là cái thời điểm chụp bức ảnh này là khi nào?
Và có một cái nhận xét ấy là dường như là bức ảnh này cũng hơi được tác giả và người mẫu sắp đặt một chút.
Thì điều đó có đúng không?
Cái thứ hai nữa là lý do vì sao ấy thì Trung lại đặt cái tên bức ảnh này là Vui Biển.
Dạ, em chụp tấm ảnh này là một buổi sáng ở làng chài Sơn Hải.
Ở Ninh Thuận, em đứng ở trên bờ, em nhìn thấy có một anh ngư dân, ảnh chèo cái thúng từ ở một chiếc tàu ở ngoài ngoài xa.
Anh này ảnh chèo tới bờ á, rất là bất ngờ là ảnh quăng một con cá rất là to, rất là khó để mình mà đặt lên trên vai được.
Do em chụp bằng ống kính kit cho nên em tiến khá gần với anh ngư dân này.
Và khi đó thì em chụp á.
Thì anh ngư dân anh vừa quăng con cá lên.
Thì anh quay qua anh thấy.
Người chụp hình nên anh cười.
Đó là một cái niềm vui của một người ngư dân.
Đồng thời đó là anh ngư dân này, anh thấy một vị khách phương xa nên anh vui, anh cười.
Ảnh cười thì có thể là do hai nguyên do.
Cho nên em đặt tên tác phẩm là Vui Biển.
Cảm ơn Trung.
Trung rõ ràng là không chỉ chụp ảnh đẹp mà trình bày về cái ý nghĩa cũng như là cái tư tưởng tác phẩm này cũng rất là hay nữa.
Một lần nữa chúc mừng Trần Minh Trung.
Dạ dạ rồi, em cảm ơn anh ạ.
Thưa quý vị và các bạn, kể từ khi chiếc máy ảnh đầu tiên được ra đời vào thế kỷ 19, theo dòng thời gian, hình thức của chiếc máy ảnh đang dần được thu gọn lại, phù hợp với người yêu nhiếp ảnh trong nhiều cuộc hành trình.
Giữa bạt ngàn các dòng máy ảnh hiện nay, những chiếc máy ảnh nhỏ gọn nhưng được hỗ trợ kỹ thuật tân tiến đang ngày càng được các nhiếp ảnh gia lựa chọn.
Và chiếc máy ảnh G16 là một trong số đó.
Vâng, và một nhóm người yêu nhiếp ảnh tại Hà Nội đã cùng tập hợp nhau lại để nghiên cứu, trao đổi về chiếc máy ảnh này.
Ở đây thì tất cả các thành viên đều thể hiện niềm đam mê nhiếp ảnh của mình qua ống kính G16, đem tới những tác phẩm ảnh chất lượng.
Có thể nói hiếm có câu lạc bộ nhiếp ảnh nào mà tất cả thành viên trong nhóm đều sử dụng một loại máy ảnh như nhóm G16.
Những người yêu thích dòng máy G16 tại Hà Nội. Họ là những giáo viên, nhà báo, nhà toán học đã nghỉ hưu.
Dù đến từ nhiều nơi và làm những ngành nghề khác nhau, nhưng tất cả họ đều có chung niềm đam mê nhiếp ảnh và có chung sở thích sử dụng máy ảnh G16.
Vì tuổi cao nên các chú mới quyết định là bán cái máy cũ đi.
Để mua một cái loại máy nào mà nó gọn nhỏ hơn, mà nó vẫn có tích hợp được các cái yếu tố ưu việt của kỹ thuật.
Thì sau khi tham khảo nhiều nơi, nhiều bạn bè thì các chú quyết định chọn cái dòng Canon G16 này.
Đấy thì nó vừa hợp túi tiền của những người về hưu, nó lại vừa gọn nhẹ cho những người già mang đi được.
Nó lại tích hợp được đủ các thứ và có cả wifi phát trên đó.
Từ khi thành lập tới nay, câu lạc bộ luôn duy trì các buổi sinh hoạt định kỳ, các buổi hướng dẫn kỹ năng chụp ảnh bằng máy G16 cho các thành viên mới sử dụng vào mỗi sáng thứ bảy hàng tuần.
Bên cạnh đó, câu lạc bộ còn thường xuyên tổ chức các buổi dã ngoại, sáng tác ảnh trên khắp mọi miền đất nước, thậm chí ở cả nước ngoài để nâng cao nghiệp vụ cho các thành viên.
Với nhóm G16, nhiếp ảnh là thú vui, niềm đam mê, chứ họ không quan trọng chụp ảnh để thi đấu hay khẳng định mình.
Họ đến với nhau để cùng nhau chia sẻ niềm đam mê, cùng nhau làm đẹp thêm cho cuộc đời qua nhiếp ảnh.
Thì trên tinh thần của cái nhóm này như thế thì dần dần nó mới lan tỏa ra.
Trong những anh em khác thì bản thân bè bạn, cả thân cả vợ và cả những người thân cũng muốn tham gia vào cái nhóm này.
Trên tinh thần là gì? Là thỉnh thoảng chúng tôi tổ chức cái chuyến đi phượt rồi giao lưu nhau bằng hình ảnh trên cơ sở.
Nó phổ biến nhau những kinh nghiệm cho những người ham học hỏi với một cái điều kiện xã hội.
Hiện nay là xã hội hóa nhiếp ảnh.
Chính vì lý do đấy, để có một cái ảnh mà ưng ý trong một mỗi chuyến đi vui.
Đó là một trong những vấn đề về tinh thần làm cho niềm vui.

Cái nhóm của chúng tôi đầu tiên chỉ có 4, 5 anh em, 6, 7 anh em thôi.
Nhưng đến bây giờ đã lên có 18 20 người.
Bởi vì ở nhóm này chủ yếu là tập hợp của những anh em đã từng tham gia nghề.
Và trong đó có rất nhiều thành phần nhưng nói chung đều hợp nhau ở một thời điểm, tức là tìm niềm vui.
Gần 5 năm qua, những thành viên của nhóm nhiếp ảnh G16 đã không ngừng cải thiện trình độ nghiệp vụ.
Đã có nhiều tác phẩm ghi dấu ấn trong lòng công chúng yêu nhiếp ảnh.
Nhóm G16 đã từng bước khẳng định được uy tín của mình trong làng nhiếp ảnh.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển của nền nhiếp ảnh Hà Nội và cả nước.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày hè này thì một chiếc máy ảnh G16.
Sẽ rất là thích hợp để chúng ta mang theo trong các chuyến du lịch cùng gia đình.
Điều này có phải vậy không anh Thú?
Vâng, chị Hồng Tươi này, sau khi xem phóng sự vừa rồi thì tôi cũng cảm thấy rất là háo hức.
Muốn trang bị cho.
mình cũng cảm thấy rất là hào hức

Và chắc chắn nó sẽ mang lại những trải nghiệm hết sức thú vị.
Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với chương trình.
Sau khi đã có kết quả ở hai hạng mục giải nhì và giải ba của chương trình.
Hiện nay thì chúng ta còn lại là 8 tác phẩm.
Điều đó đồng nghĩa là cơ hội trở thành quán quân của cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số tháng 5 năm.
Đang chia đều cho 8 tác phẩm còn lại.
Với giải nhất của chương trình thì các thành viên trong ban giám khảo cũng sẽ bình chọn dưới hình thức giơ phiếu.
Nhưng chắc chắn ban giám khảo sẽ còn phải suy tính kỹ càng hơn nữa.
Vì với hạng mục này thì mỗi thành viên của ban giám khảo chỉ có quyền giơ phiếu một lần duy nhất.
Và tác phẩm ảnh đó phải đạt đủ 3 phiếu bình chọn thì mới có thể là quán quân của cuộc thi này.
Và ngay bây giờ, chúng tôi xin đọc tên tác phẩm đầu tiên.
Tác phẩm Thu hoạch của tác giả Đỗ Trọng Hoài Ân đến từ Vũng Tàu.
Một phiếu bình chọn ạ.
Hai phiếu bình chọn. Vâng.
Và 3 phiếu bình chọn đến từ các thành viên của ban giám khảo.
Đây là một điều rất là bất ngờ khi mà chúng tôi công bố tác phẩm đầu tiên.
Thì cả ba ban giám khảo của chúng ta đều lựa chọn tác phẩm này.
Và xin chúc mừng tác giả Đỗ Trọng Hoài Ân đến từ Vũng Tàu.
Với tác phẩm Thu hoạch, anh đã đoạt giải nhất của chương trình tháng 5 lần này.
Xin hỏi anh Hữu Việt đầu tiên, tại sao anh lựa chọn tác phẩm này?
Ngay từ khi mà chấm từ cái vòng ngoài cùng ấy.
Từ 1.000 bức ảnh ấy.
Là tôi đã có đặc biệt có cái thiện cảm với cả cái tác phẩm này.
Thứ nhất là để nghe được một câu chuyện.
Thì trong nhiếp ảnh, ngôn ngữ nhiếp ảnh.
Có thể chúng ta phải xem cả bộ ảnh.
Nhưng mà riêng cái bức ảnh này.
Thì nhìn vào nó tôi cảm giác như tôi được nghe cả một câu chuyện đó rồi.
Câu chuyện này ấy là bắt đầu này.
Từ cái người mà thu hoạch muối ở phía trên này.
Từ những người mà chuyển những cái.
Xe muối đầu tiên.
Sau đó những người tiếp theo lại.
Tiếp tục chuyển những xe muối khác.
Và những người lại trở về.
Nghĩa là cái bức ảnh này nó luôn luôn chuyển động, chuyển động. Thế.
Và được đặt trong một cái bối cảnh thiên nhiên rất là đẹp.
Một cái ánh sáng màu vàng.
Thế rồi những hình người mà in trên mặt nước ấy.
Nó tạo nên một cái cảm xúc là chúng ta còn được xem.
Một cái bức tranh thiên nhiên.
Gắn với cả người lao động.
Cái chủ đề của chúng ta hôm nay là.
Người lao động hôm nay.
Mặc dù chúng tôi cũng rất mong muốn.
Là được xem những cái bức ảnh.
Nó cập nhật với cả cái thời đại.
Như là về khoa học kỹ thuật.
Về công nghệ thông tin.
Cái bức ảnh này nó đã kể cho chúng ta.
Một câu chuyện bất tận tuyệt đẹp.
Về một cái nghề mà có lẽ là chỉ những cái đất nước.
Có một cái bờ biển dài.
Nhiệt đới như chúng ta.
Thì mới có cái nghề này.
Và cái cuộc sống dù nó hiện đại đến bao nhiêu nữa.
Thì vẫn có những người nông dân lặng lẽ.
Góp những cái vị muối.
Những cái hạt muối mặn cho cuộc đời này.
Và chính là cái điều đó đã thuyết phục tôi.
Tôi chọn cái bức ảnh này vào cái giải nhất.
Trong cái mặt bằng của cuộc thi tham.
Cảm ơn anh Hữu Việt.
Thế còn anh Việt Văn?
Bức ảnh này là bức ảnh nó có nhịp điệu.
Theo tôi là có nhịp điệu.
tức là nếu các bạn nhìn kỹ
Thấy rằng là mỗi người một cái tư thế khác nhau.
Một cái trạng thái khác nhau.
Kể cả những người đẩy xe.
Thì vẫn có hơi khác nhau một tí.
Người nhìn ra bên này, người bên kia.
Tức là cái nhịp điệu là có trong bức ảnh.
Thế là hình và bóng.
Bức ảnh này là in bóng mặt nước.
Rất là đẹp.
Nó có một hình ảnh.
Nó có một sự hòa với thiên nhiên.
con người với thiên nhiên là quan trọng
Có sự hòa hợp.
Nó như tôi cũng đồng ý anh Việt.
Nó có thể thành câu chuyện.
Nó có câu chuyện trong bức ảnh đó.
nhưng tôi bắt khoăn một chút
Khi tôi dừng lại.
Trước khi cân nhắc khi rơi phiếu.
Bởi vì tôi đã nhìn thấy nhiều bức ảnh muối rồi.
Và bức ảnh mới này.
Cũng là bức ảnh đẹp trong số đấy.
Nhưng chưa phải đẹp nhất.
Tôi biết nhiều ảnh đẹp hơn nữa.
Nhưng trong cuộc thi này.
Thì nó phù hợp.
Phù hợp với chủ đề cuộc thi.
Nó diễn tả được không khí động.
Không khí lao động.
Một không khí tập thể.
Một sự đoàn kết.
Nó diễn tả được sự hòa.
của con người với thiên nhiên
Nó diễn tả được nhiều thứ.
Vì thế nó.
Còn đối với giám khảo Vũ Huyến ạ.
Ông là người đầu tiên.
Bình chọn cho bức ảnh này đoạt giải nhất.
Ông có ấn tượng gì với bức ảnh này ạ?
Cái này nó mang cái đặc trưng rất Việt Nam.
Cái nghề làm muối trong bức ảnh này.
Thì nó lại tạo ra những cái hình ảnh.
Những cái sự quyến rũ.
Về mặt hình rất là tốt.
Anh Văn có nói là.
Ở đây có 10 người.
Nhưng mà 10 người rất khác nhau.
Ngay cả những người đi đây.
Rất khác nhau.
Mỗi người một động tác.
Có người vừa đi vừa tung.
Có người đi ngược đi xuôi.
Cái bóng ở đấy.
Chất nhiếp ảnh rất rõ.
Và đặc biệt là cái chỗ cuối cùng.
Như là cái núi muối nhỏ.
Tất cả tác giả chụp rất khéo.
Tôi cho đây là khéo.
Anh biến một cái lao động đơn giản.
Một lao động vất vả.
Tạo ra một cái hình ảnh.
Tạo cho một cái nhìn rất là đẹp.
Một cái bức ảnh.
Mà ngay cả cái việc.
Cắt cúp bố trí hình ảnh như này.
Một cái không gian lao động.
Vất vả nhưng rất sạch.
Đây là một tấm ảnh tốt nhất.
Cùng một lúc nó đạt được nhiều tiêu chí.
Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng kết nối.
Với tác giả Đỗ Trọng Hoài Ân.
Đến từ Vũng Tàu.
Anh Đỗ Trọng Hoài Ân đúng không?
Dạ đúng rồi chị.
vâng chúng tôi đang gọi cho anh
Từ chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Của truyền hình nhân dân ạ.
Và trong cuộc ghi hình lần này.
Thì ban tổ chức chúng tôi.
Đang có một vài ý kiến.
Cũng như là bình luận.
Với bức ảnh thu hoạch của anh.
Thì anh có thể cho biết.
Bức ảnh này anh chụp vào thời điểm nào?
Và địa điểm ở đâu được không ạ?
Ảnh này thì tôi chụp ở bên Long Điền á.
Hồi lúc sáng chị Long Điền.
Nó thuộc là tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.

tỉnh bà rịa lông điền
Long Điền á chị. Dạ. Vâng. Tôi phải dậy từ lúc 4 giờ sáng á. Vâng. Dạ.
Đi qua bên đó là 5 giờ.
Phải chờ mấy anh diêm dân này đi.
Giờ là đi ra ruộng á. Vâng. Ra.
Ruộng muối thì phải đi bộ ra khoảng 4-5 cây. Vâng. Dạ, chụp thì rất là nhiều chị. Vâng. Nhiều lắm. Dạ.
Mà thấy cái bức ảnh này.
nhưng mà thấy bức ảnh này nó sóng động
là cái hình người ta đi
Đều đều với nhau. Vâng.
Xin chúc mừng anh.
Bức ảnh thu hoạch của anh cũng đã đoạt giải nhất.
Của cuộc thi ảnh tháng 5 lần này.
Vậy thì anh có thể chia sẻ qua một chút về cảm xúc của mình.
Khi được biết thông tin là bức ảnh của mình đoạt giải.
Mừng.
Không biết nói gì rồi.
Và một lần nữa chúc mừng anh và cảm ơn anh.
Đã gửi ảnh đến cho chương trình của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, vậy là chúng ta cũng đã lắng nghe.
Cảm xúc của tác giả đoạt giải nhất của chương trình.
Cũng như là những phân tích bình luận.
Của các thành viên trong ban giám khảo.
Vậy đồng thời thì chúng ta cũng không quên tôn vinh.
Tác phẩm đoạt giải khuyến khích của tháng 5 lần này.
Xin được chúc mừng tác phẩm.
Làm tương truyền thống của tác giả Vũ Tùng Lâm.
Đến từ Bắc Ninh.
Xin được chúc mừng tác phẩm.
Của tác giả Trần Duy Tình.
Đến từ Bình Dương.
Chúc mừng tác phẩm Xuất bến vươn khơi.
Của tác giả Lê Hữu Thiết.
Đến từ Đồng Nai.
Xin được chúc mừng tác phẩm Học nghề.
Của tác giả Bùi Việt Đức.
Đến từ Vĩnh Phúc.
Xin chúc mừng tác giả Ngọc Như Hải.
Với tác phẩm Cán thép.
Xin được chúc mừng tác phẩm Vớt Bánh.
Của tác giả Lò Văn Hợp.
Đến từ Đồng Nai.
Và chúc mừng tác phẩm Giúp dân xây dựng nông thôn mới.
Của tác giả Trần Duy Tình.
Đến từ Bình Dương.
Vâng, và một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn.
Những phân tích, những đánh giá.
Của các thành viên ban giám khảo.
Và cảm ơn sự tham gia tích cực.
Của các nhà nhiếp ảnh chuyên nghiệp.
Và không chuyên nghiệp trong cả nước.
Chính điều này đã làm nên sự thành công của chương trình.
Và sau đây, thay mặt ban tổ chức.
Tôi cũng xin được phép được công bố.
Chủ đề của tháng tiếp theo.
Tháng 6, chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Với chủ đề khoảnh khắc.
Và ngay sau đây thì xin hỏi giám khảo Việt Văn ạ.
Tiêu chí để lựa chọn những bức ảnh.
Cho tháng 6 là gì ạ?
Nhân là cái tháng ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Thì đây là một cuộc thi sẽ thu hút được lực lượng nhiếp ảnh.
Rất là đông, bên trong đó có cả những phóng viên ảnh báo chí.
Của các báo tham gia.
Về tiêu chí cuộc thi thì tôi xin nhấn mạnh.
Rằng là cái cuộc thi là chủ đề là khoảnh khắc.
Thì ở đây bức ảnh.
Đó có hai yếu tố giá trị.
Giá trị khoảnh khắc và giá trị thông tin.
Về là ảnh báo chí.
Vì thế là tôi nghĩ rằng bên cạnh những cái bức ảnh đó.
Không chỉ là một cách đơn thuần cuộc sống thú vị.
Mà nó phải là mang nhất thông tin.
Đó là câu chuyện xảy ra ở đâu, như thế nào.
Con người sự việc ở đâu như thế nào?
Những cái thông tin về sự kiện, về cái tính thời điểm của nó.
Về cái khoảnh khắc của nó.
Thì tôi nghĩ rằng bên cạnh những cái bức ảnh đó.
Thì các tác giả cũng nên đưa ra những chú thích.
Ngắn gọn những bức ảnh đó.
Bức ảnh đó diễn ra chụp khi nào, ở đâu.
Và câu chuyện trong ảnh như thế nào?
Xin được cảm ơn anh.
Vâng, và ngay từ bây giờ.
Quý vị và các bạn có thể gửi tác phẩm dự thi.
Về cho chúng tôi theo địa chỉ.
Thời hạn nhận ảnh.
Sẽ là trước 24 h ngày 17 tháng 6.
Quý vị và các bạn.
Cũng có thể truy cập vào fanpage.
Của chương trình tại địa chỉ.
facebook.com/vẻdepvietnamnd.
Để tìm hiểu về thể lệ.
Cũng như thông tin của cuộc thi.
Thời gian ban tổ chức chúng tôi.
Công bố 10 tác phẩm ảnh.
Trong cuộc thi đồng hành ảnh trong tuần đầu tiên.
Của tháng 6 sẽ là thứ bảy.
Ngày hai tháng 6 năm hai nghìn.
Xin mời quý vị và các bạn.
Chú ý theo dõi trên trang fanpage của chúng tôi.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi.
Của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.